Bà Hát tiếp tục đẩy xe bán hàng đi quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Công an quận Hoàn Kiếm đã lập hồ sơ xử lý bà Đặng Thị Hát với hai lỗi.
Vi phạm hành chính trong lĩnh vực giá và vi phạm về trật tự đô thị.
Mức xử phạt là 200.000 đồng.
Trong hai ngày 23 và 24 tháng 3, tại tỉnh Bình Thuận xảy ra hai vụ tai nạn lao động.
Khiến hai thợ lặn biển tử vong. Hiện các nạn nhân đã được bàn giao về gia đình.
Cơ quan chức năng tại thành phố Phan Thiết và thị xã La Di, tỉnh Bình Thuận.
Đã hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường đối với hai nạn nhân gặp nạn trên biển.
Và bàn giao về gia đình để lo hậu sự.
Theo đó, sáng 24 tháng 3, anh LVS sinh năm 1987, chú phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết.
Làm nghề đánh bắt hải sản.
Trong quá trình lặn xuống biển không may xảy ra sự cố khiến anh S tử vong.
Trước đó ngày 23 tháng 3, anh HVT sinh năm 1971, chú huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Trong quá trình lặn xuống biển cũng xảy ra sự cố.
Anh Tê bị mất tích.
Đến sáng ngày 24 tháng 3, ngư dân tìm thấy anh Tê và đưa vào bờ.
Sau khi hoàn tất các thủ tục, nạn nhân được đưa về quê ở Hà Tĩnh.
Được biết, anh Tê mới vào thị xã La Di đi biển được 2 tuần thì xảy ra vụ việc đau lòng.
Sáng 24 tháng 3, đồn biên phòng Cù Lao Chàm đóng tại xã đảo Tân Hiệp, thành phố Hội An, Quảng Nam.
Nhận được thông tin từ Cảng vụ Hàng hải Quảng Nam về một vụ tai nạn hàng hải ở vùng biển Cù Lao Chàm.
Cụ thể khoảng 5 giờ 21 phút cùng ngày, tàu Giang Anh.
Số 18, số hiệu HP 5969 của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và vận tải biển Giang Anh.
Do ông Hoàng Tiến Mạnh làm thuyền trưởng, chở gần 3.000 tấn xi măng có hành trình từ Hải Phòng đến Chu Lai, Quảng Nam.
Trên hành trình di chuyển, tàu tông vào bãi đá cạn, nước tràn vào tàu, nghiêng 38 độ trái.
Thuyền trưởng phát tín hiệu cứu hộ cứu nạn khẩn cấp.
Lúc này trên tàu có 9 thuyền viên, hơn 7 lít dầu đeo.
Vị trí tàu gặp sự cố tại 15,54 độ vĩ Bắc, 108,31 độ kinh đông.
Cách đảo Hòn Tai, đảo Cù Lao Tràm khoảng 0,53 hải lý về phía đông.
Sau khi nhận tin báo, đồn biên phòng Cù Lao Chàm đã điều động hai tàu.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ và một cano tiếp cận tàu bị nạn.
Đến trưa ngày 24 tháng 3, cơ quan chức năng cho hay.
Tàu Giang Anh đang chìm dần ở vùng biển Cù Lao Chàm, các thuyền viên được cứu hộ an toàn.
Thưa quý vị, từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 3, tức là ngày 14 đến ngày 16 tháng 2 âm lịch.
Tại thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Đã diễn ra lễ hội Nghinh Ông, trong đó phần lễ chính tổ chức vào ngày 15 tháng 2 âm lịch.
Được biết, lễ hội Nghinh Ông gắn liền với tín ngưỡng dân gian.
Và đền thờ cá ông, cá voi ở thị trấn Sông Đốc.
Lễ hội Nghinh Ông Sông Đốc là lễ hội dân gian truyền thống lớn nhất ở Cà Mau.
Và được xếp vào danh sách 60 lễ hội tiêu biểu ở Việt Nam.
Lễ hội được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đưa vào danh mục.
Di sản văn hóa phi vật thể quốc gia tháng 2 năm 2021.
Theo ban tổ chức, lễ nghinh ông có những nghi thức cúng tế rất riêng.
Mang đậm bản sắc văn hóa của ngư dân bản địa.
Được gìn giữ, trao truyền và phát huy thông qua những dịp lễ hội.
Năm nay là lần thứ 99 lễ hội được diễn ra.
Kể từ lần đầu tiên khi lăng thờ cá ông của làng chài Sông Đốc được xây dựng năm một nghìn.
Phần lễ được bắt đầu từ nghi thức cúng tế.
Tiếp theo là nghi thức rước Long Đình.
Từ Vạn Lăng Nam Hải với cung nữ, hội ông, hội bà.
Cùng đội cầm cờ nước, cờ phướng, kích, chống lân.
Cùng hàng ngàn người tham gia diễu hành từ Lăng Ông đến cảng cá Sông Đốc.
Trước khi đưa xuống tàu ra biển nghênh ông.
Năm nay, lễ nghinh ông trên biển có 6 phương tiện là tàu đánh cá.
Do ban tổ chức sắp xếp chở Long Đình.
Phương tiện đánh bắt hộ tống và tổ chức làm lễ cầu ngư.
Khi diễu hành trong những tàu thuyền lớn nhỏ ra biển.
Có một cụm tàu chính gồm ba chiếc kết lại thành đoàn.
Người ta gọi là tàu thủy lực.
Tàu này có nhiệm vụ chở ban tổ chức, các vị chức sắc, học trò lễ.
Tàu chạy khi nào đến lằn ranh nước trong.
Thì người làm thủ tục khấn vái, thắp hương và xin keo.
Khi xin được keo, tàu quay về và đem những lọ nước biển trong lành.
Về lăng ông để thờ cúng.
Ở phần hội, nhiều hoạt động được tổ chức tạo không khí tưng bừng.
Như thi bơi thúng, trò chơi dân gian bắt vịt trên sông.
Thi kéo co, biểu diễn múa lân, biểu diễn chương trình nghệ thuật tổng hợp.
Giao lưu giữa các tài tử, múa dân vũ, triển lãm tư liệu hình ảnh.
Hoàng Sa, Trường Sa của Việt Nam.
Ngày 24 tháng 3, hàng nghìn người dân là đồng bào các dân tộc thiểu số.
Tại 11 huyện miền núi tỉnh Thanh Hóa đã tham dự liên hoan văn nghệ.
Phiên chợ vùng cao năm 2024.
Đây là hoạt động văn hóa quan trọng, thường niên nhằm bảo tồn, phát huy bản sắc.
Giá trị văn hóa truyền thống gắn với phát triển du lịch.
Cụ thể, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Thanh Hóa.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Quan Hóa.
Tổ chức lễ khai mạc Liên hoan văn nghệ dân gian.
Phiên chợ vùng cao năm 2024 tại sân vận động huyện Quan Hóa.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh, đại diện lãnh đạo các sở, ban ngành, huyện, thị xã, thành phố.
Của tỉnh Thanh Hóa, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Cùng đông đảo đồng bào các dân tộc thiểu số.
Huyện miền núi Thanh Hóa và du khách thập phương tham dự lễ khai mạc.
Liên hoan văn nghệ dân gian, phiên chợ vùng cao năm 2024.
Là dịp để các nghệ nhân dân gian, diễn viên, những người hoạt động.
Trong lĩnh vực văn hóa nghệ thuật cơ sở ở khu vực miền núi của tỉnh.
Được gặp gỡ, giao lưu, tranh tài.
Qua đó góp phần tuyên truyền sâu rộng, nâng cao tinh thần trách nhiệm ý thức bảo tồn.
Phát huy các giá trị văn hóa truyền thống đặc sắc, củng cố và tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Trong khuôn khổ lễ khai mạc, các đại biểu và du khách thập phương.
Đã được thưởng thức chương trình nghệ thuật Hang Co Phường khúc tráng ca bất tử.
Và biểu diễn văn nghệ dân gian tổng hợp.
Liên hoan văn nghệ dân gian phiên chợ vùng cao năm 2024.
Thu hút sự tham gia của khoảng 300 diễn viên, nghệ nhân.
Đến từ các huyện Quan Hóa, Mường Lát, Quan Sơn, Lang Chánh, Bá Thước, Thạch Thành, Ngọc Lặc, Thường Xuân, Như Thanh, Như Xuân.
Theo kế hoạch, liên hoan diễn ra từ ngày 23 tháng 3 đến ngày 25 tháng 3.
Với nhiều hoạt động đặc sắc hấp dẫn như thi diễn chương trình văn nghệ dân gian.
Thi không gian văn hóa phiên chợ vùng cao, trình diễn nghi thức sinh hoạt.
Văn hóa truyền thống, trưng bày các gian hàng giới thiệu sản phẩm đặc trưng, thế mạnh của các địa phương.
Trình diễn ẩm thực truyền thống của đồng bào dân tộc thiểu số, bay dù lượn.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Và đừng quên ấn like, subscribe ủng hộ kênh của chúng tôi.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin được kính chào tạm biệt.